Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận 2 tỷ đồng từ công ty VinID, gần 700 triệu đồng từ kiều bào Thái Lan và Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam tại Hàn Quốc ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đến nay, số tiền ủng hộ phòng chống dịch đã đạt trên 900 tỷ đồng, được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phân bổ thành từng đợt tới Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an một cách nhanh chóng, kịp thời, bảo đảm đúng quy định của pháp luật.